Tiếp tục thông tin về vụ thảm sát cả gia đình em ruột gây hoang mang dư luận trong ngày hôm qua tại huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Bốn người trong tổng số 5 nạn nhân trong vụ việc đã tử vong.
Hiện một nạn nhân vẫn còn sống và đang được tích cực cứu chữa tại bệnh viện.
Công an huyện Đan Phượng cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Văn Đông, sinh năm 1966, trú tại địa phương.
Nguyên nhân ban đầu được đối tượng khai nhận là do tranh chấp đất đai đã kéo dài nhiều năm giữa hai anh em ruột là đối tượng và nạn nhân là ông Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1969, em trai đối tượng.
Sau nhiều lần được chính quyền địa phương tiến hành hòa giải nhưng không có kết quả, đặc biệt là sau cuộc nói chuyện giữa đối tượng Đông và Hiệp, con trai của ông Hải, đã dẫn đến đỉnh điểm sự việc là vụ thảm sát tại nhà ông Hải.
Hiện toàn bộ hiện trường vụ án đã được phong tỏa để phục vụ công tác điều tra.
Các lực lượng chức năng và người dân khu vực cũng đã đến nhà động viên anh Nguyễn Văn Hiệp, người duy nhất còn lại trong gia đình các nạn nhân.
Qua một số kết quả kiểm tra ban đầu, cơ quan chức năng nhận định đối tượng gây án trong tình trạng tỉnh táo và làm chủ được hành động.
Sau khi tiếp nhận nguồn tin, chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo công an thành phố và các phòng chức năng, đặc biệt là công an cơ sở đã triển khai bắt giữ và cấp cứu người bị nạn.
Xác định ban đầu đối tượng là Nguyễn Văn Đông, sinh năm 1966, là anh.
Trong gia đình. Theo như điều tra ban đầu của cơ quan điều tra thì xuất phát từ mâu thuẫn trong gia đình liên quan đến tranh chấp đất đai và đối tượng Đông đã manh động và thực hiện hành vi thảm sát đối với những người thân trong gia đình.
Xác định đối tượng về nhân thân của đối tượng Nguyễn Văn Đông là đối tượng chưa có tiền án tiền sự và test các mẫu thì không sử dụng ma túy, không âm tính và không sử dụng rượu bia.
Ba nạn nhân là bà Doãn Thị Việt, chị Đỗ Thị Hồng Nhung và cháu bé Đỗ Huyền My 1 tuổi đã được đưa đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng nên cháu My 1 tuổi cùng bà nội là Việt đã tử vong.
Mẹ cháu bé vẫn đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện đối tượng Đông đã bị bắt giữ và tỏ ra hối hận về hành vi của mình.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đơn vị vừa phát hiện xe ô tô chở vũ khí thô sơ và hàng hóa nhập lậu.
Trước đó tại đường Tránh Huế thuộc địa.
Bàn thị xã Hương Thủy, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 57K 5799 kéo theo rơ móc 51R.
Do tài xế Phạm Văn Quynh trú tại thành phố Hồ Chí Minh điều khiển.
Được công ty trách nhiệm hữu hạn Kerry Express Việt Nam có địa chỉ tại tp hcm hợp đồng vận chuyển.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe đang chở nhiều loại vũ khí thô sơ gồm đao kiếm, dao găm.
Và một số hàng hóa nhập lậu khác như quần áo, sữa, đồ chơi trẻ em, giày dép.
Tại thời điểm kiểm tra, công ty trách nhiệm hữu hạn Kerry Express Việt Nam đã thừa nhận về hành vi vận chuyển số hàng hóa trên không có giấy phép và hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Tài xế khai nhận số hàng hóa này được vận chuyển ra Hà Nội vào các tỉnh phía Nam.